Sau một năm triển khai, mô hình liên kết chăn nuôi trâu bò, lợn an toàn sinh học.
Theo chuỗi giá trị gắn với tiêu thụ sản phẩm do Trung tâm Khuyến nông tỉnh Tuyên Quang.
Phối hợp với Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Tiến Thành thực hiện.
Được người chăn nuôi tỉnh Tuyên Quang đánh giá là mô hình tốt.
Mang lại lợi nhuận cao, thời gian quay vòng vốn nhanh và ổn định được đầu ra của sản phẩm.
Đây là lứa trâu bò thứ ba được tổ hợp tác chăn nuôi trâu bò xã Hùng Mỹ.
huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang nuôi dưỡng và chăm sóc.
Sau khi ký cam kết liên kết với hợp tác xã nông nghiệp công nghệ cao Tiến Thành Tuyên Quang.
Với số lượng 25 con trâu và 11 con bò.
Qua những lứa trước, các thành viên trong tổ hợp tác đều khẳng định.
Mô hình liên kết chăn nuôi an toàn sinh học mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Bởi một năm có thể nuôi được ba lứa và đầu ra của sản phẩm luôn được ổn định.
Ngoài ra, chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học giảm được mùi hôi trong khu vực chăn nuôi.
Hạn chế ô nhiễm môi trường nhờ nguồn thức ăn là cám thảo dược sinh học. Nếu mà nuôi truyền thống thì kể cả một con cũng.
Nhốt chuồng này thì là nó một nhân công có thể nuôi được chục con, thế là nó giảm về vấn đề là nhân công lao động và hai nó rút ngắn được cái thời gian chăn nuôi thì chúng tôi là xoay vòng vốn nó cũng nhanh. Thực hiện mô hình liên kết, Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Tiến Thành Tuyên Quang.
Đã ký hợp đồng với 15 hợp tác xã và tổ hợp tác cung ứng trên 400 con trâu bò thịt nuôi vỗ béo.
Đồng thời cam kết chính sách cung ứng thức ăn chăn nuôi đầu vào và tiêu thụ toàn bộ sản phẩm vật nuôi.
Sau khi kết thúc thời gian chăn nuôi, với giá mua bằng với giá bán con giống đầu vào.
Đối với người chăn nuôi, ngoài sử dụng cám thảo dược sinh học.
Còn phải sử dụng thêm thức ăn tự nhiên như cỏ voi, ngọn.
Lá mía, cám ngô, cám sát, vỏ đỗ xanh, bã bia.
Đảm bảo sản phẩm khi xuất bán không có dư lượng thuốc kháng sinh, không có hóc môn tăng trưởng.
Trong chăn nuôi thì nếu chúng ta thực hiện được cái liên kết chuỗi.
Thì nó có một cái lợi thế cho các cái doanh nghiệp cũng như là các cái hộ thực hiện cái chuỗi liên kết.
Có một cái lợi rất là lớn ở chỗ là nó ổn định về đầu ra.
Và doanh nghiệp cũng cần có những sản phẩm theo đúng yêu cầu.
Theo đúng cái điều kiện mình đề ra thì mình sẽ thực hiện được theo đúng quy.
theo đúng quy chế
Thì mình sẽ có một chất lượng sản phẩm tốt.
Và người dân thì đặc biệt người ta có lợi là người ta sẽ rất là yên tâm về đầu ra.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 140 con trâu bò.
Tuy nhiên, đa số người dân vẫn chăn nuôi theo phương pháp truyền thống.
Và luôn bị động trước sự lên xuống của giá cả thị trường.
Hình thức liên kết chăn nuôi châu bò an toàn sinh học.
Sẽ là một trong những giải pháp thiết thực giúp người chăn nuôi ở tỉnh miền núi Tuyên Quang.
Nâng cao hiệu quả trong chăn nuôi, tăng thu nhập, góp phần xóa đói, giảm nghèo.